Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh tối ngày 18 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm nay Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc.
Do Nguyễn Hoàng Hiếu trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu.
Qua khám xét, cơ quan công an thu giữ nhiều máy móc, trang thiết bị phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bước đầu Hiếu và đồng bọn thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhóm này khai tổ chức đánh bạc và đánh bạc trong một thời gian dài.
Lượng tiền giao dịch là khoảng 10 tỷ đồng mỗi tháng.
Tính đến khi bị bắt, số tiền giao dịch lên tới hơn 300 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ 10 đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố bị can đối với Dương Cao Thắng, Bế Văn Hành và Bế Văn Đại.
Về hành vi vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Vào ngày 29 tháng 12 năm 2022, tại đường vành đai biên giới gần điểm mốc số 1282.
Thuộc địa phận xã Bắc Sa, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xe ô tô.
Do Bùi Xuân Đại chú tại tỉnh Lạng Sơn điều khiển đã phát hiện trên thùng xe có chứa 4 tấn thực phẩm đông lạnh.
Có dấu hiệu vận chuyển trái phép qua biên giới.
Qua điều tra làm rõ, Dương Cao Thắng đã thuê xe vận chuyển số thực phẩm trên đến xã Bính Xá, huyện Đình Lập.
Giao cho Bế Văn Hành vận chuyển xuất lậu sang Trung Quốc. Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm Bế Văn Đại. Hiện vụ việc.
Đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng sơ hở trong việc bảo vệ tại các đình đền chùa, hai đối tượng là Hoàng Văn Công và Trần Văn Đoàn.
Đã thực hiện nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản tại các cơ sở thờ tự.
Theo tài liệu điều tra, vào ngày mười và ngày 12 tháng 1 năm 2023, Công đã đột nhập vào đình nghè Đàm Lộc.
Ở phường Tân Bình và Đền Trung ở khu 15, phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương, trộm cắp tiền công đức.
Và một số tài sản có giá trị khác.
Mở rộng điều tra được biết trước đó Công và Đoàn đã thực hiện vụ đột nhập vào đình Ngọc Uyên trộm cắp 34 triệu đồng.
Đựng trong hai hòm công đức.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện một số vụ đột nhập trộm cắp tài sản.
Tại các nơi thờ tự khác trên địa bàn thành phố Hải Dương và huyện Tứ Kỳ.
Thông tin thêm liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến 3 người tử vong.
Tám người bị thương xảy ra trên quốc lộ 6 vào rạng sáng ngày hôm nay.
Theo dữ liệu từ cơ quan đăng kiểm, chiếc xe khách biển kiểm soát 26F 00134 đã hết hạn kiểm định từ ngày 14 tháng 1 năm 2000.
Vào hơn 2 giờ sáng ngày hôm nay, xe khách biển kiểm soát 26F00134 của nhà xe Thanh Sang do tài xế Nguyễn Đình Lực.
Trú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển, lưu thông trên quốc lộ theo hướng Hà Nội đi Sơn La.
Khi đến km số 130 500 quốc lộ 6 thuộc địa phận xóm Suối Rút, chiếc xe khách bất ngờ va chạm với hàng loạt xe máy.
Sau đó tiếp tục di chuyển về phía trước.
Đến km số 130 950 quốc lộ 6, xe khách đâm vào giàn lốp cao su bên phải cùng chiều rồi lao vào một xe máy.
Cả 6 người trên xe máy đều trú tại xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên và đang trên đường về quê ăn Tết.
Vụ tai nạn khiến 3 người tử vong, 18 người bị thương.
Theo tài xế xe khách, nguyên nhân dẫn đến tai nạn là do xe ô tô bị mất phanh dẫn đến mất kiểm soát.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa thông báo tạm dừng hoạt động không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Cùng các tuyến phố đi bộ khu vực phố cổ Hà Nội dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Thời gian tạm dừng hoạt động các không gian đi bộ là từ ngày 20 tháng 1, tức ngày 29 tháng Chạp.
Và sẽ mở lại từ 19 h ngày 3 tháng 2, tức ngày 13 tháng Giêng.
Việc tạm dừng hoạt động nhằm tạo điều kiện cho người dân du khách thuận lợi di chuyển khi vui chơi trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Trong dịp này, khu vực Hồ Hoàn Kiếm cũng sẽ diễn ra nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật phục vụ nhân dân thủ đô và du khách.
Để tạo cảnh quan đẹp, tạo không khí vui tươi phấn khởi trước thềm xuân mới.
Thành phố Hà Nội cũng đã trang trí hoa cây cảnh, các biểu tượng chào năm mới và trang trí cổ động trực quan sinh động.